các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thống kê trong 2 ngày học cuối tuần qua, số ca nhiễm Covid-19 trong các trường tiếp tục gia tăng. Cụ thể vào ngày 17 tháng 2 có 95 trường hợp F0, ngày 18 tháng 2 ghi nhận thêm 112 trường hợp.
Sau 2 tuần cho trẻ từ mầm non đến lớp 6 đi học trực tiếp trở lại.
Đã có 13 trẻ ở khối mầm non và 75 học sinh tiểu học mắc covid mười chín.
Từ tình hình thực tế dịch bệnh đang có xu hướng gia tăng tại tp hcm.
Ông Trịnh Duy Trọng cho biết, theo dự báo của Sở Giáo dục.
Số F tại các trường và tình hình dịch sẽ diễn biến phức tạp trong các tuần tới.
Để thực hiện tốt nhất các giải pháp bảo vệ.
Học sinh cùng giáo viên, mỗi ngày Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ thực hiện việc giao ban.
Cùng với Sở Y tế nhằm đưa ra những biện pháp tối ưu nhất trong hoạt động phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhiều phụ huynh đang lo lắng về việc.
Trẻ thuộc diện F1 sẽ phải thực hiện việc cách ly ra sao?
Ông Trịnh Duy Trọng cho biết, ngày 21 tháng 2, Bộ Y tế đã có công văn mới về hướng dẫn cách ly F1.
Theo đó, trong lớp nếu có một F thì chỉ một số học sinh là F1 được cách ly từ 5 đến 7 ngày.
Tùy vào tình trạng tiêm vaccine.
Liên quan đến việc cách ly y tế với F và tiếp xúc gần, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, phó giám đốc trung tâm.
Kiểm soát bệnh tật tp hcm cho biết, theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế, thời gian cách ly F1 sẽ giảm.
Để không gây gián đoạn học tập và lao động sản xuất.
Trường hợp tiêm đủ liều hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 chỉ cách ly 5 ngày, hết 5 ngày sẽ được xét nghiệm lại.
Bệnh nhân vẫn theo dõi sức khỏe, nếu có triệu chứng nghi ngờ thì xem là một ca nghi nhiễm.
Những trường hợp tiêm chưa đủ hoặc chưa tiêm sẽ cách ly 7 ngày.
Nếu xét nghiệm âm tính thì được đi học và đi làm trở lại.
Bác sĩ Lê Văn Thiệu, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh Hà Nội và cũng là người trực tiếp.
Tham gia nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị tại nhà nhấn mạnh.
Cha mẹ tuyệt đối không dùng thuốc kháng virus cho trẻ bởi hai lý do.
Cụ thể, trẻ nhỏ mắc Covid-19 tỷ lệ rất nhẹ, ít có trường hợp diễn biến nặng.
Nhiều trẻ tự khỏi nên không dùng.

Bên cạnh vấn đề tự khỏi, nếu dùng thuốc kháng virus có nguy cơ diễn biến nặng.
Đối mặt với nguy cơ biến chứng.
Như liên quan đến phụ nữ có thai và cho con bú, không dùng được bởi sẽ liên quan đến các vấn đề về đột biến gen.
Hiện chưa có nghiên cứu gì về tác hại của thuốc kháng virus cho trẻ nhỏ nên không dùng cho trẻ.
Bác sĩ Thiệu nhấn mạnh.
Cùng quan điểm trên, bác sĩ Nhi khoa Mạnh Cường, tình nguyện viên điều trị mẹ và bé F0.
Tại nhà cảnh báo, cha mẹ không dùng thuốc kháng virus cho trẻ em.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, trẻ em không có chỉ định dùng thuốc kháng virus SARS-CoV-2.
Trừ duy nhất một loại là Remdesivir.
Đây là thuốc đường tĩnh mạch, phụ huynh không thể mua vì có nguy cơ tai biến nặng.
Và nghiên cứu cho rằng Remdesivir có tác dụng với trẻ mức độ nặng và nguy kịch.
Các trường hợp này đều nhập viện và phải sử dụng dưới sự giám sát của các chuyên gia nhi khoa.
Bác sĩ Cường cho biết, trẻ em không nên dùng thuốc kháng virus.
Vì lợi ích của thuốc kháng virus không rõ ràng.
Và chưa có bằng chứng thuốc này giúp trẻ mau khỏi bệnh và hiệu quả.
Tác hại của thuốc kháng virus đối với trẻ em còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Như phản vệ hoặc nặng hơn là sốc phản vệ do quá mẫn cảm với thuốc.
Buồn nôn, tiêu chảy, tổn thương gan, tăng men gan.
Phải đánh giá chức năng thận trước khi dùng, mức lọc cầu thận trên 30 ml một pH.
Nếu thận không tốt có thể gây tổn thương thận, phát ban ngoài da.
Bác sĩ khuyến cáo phụ huynh không nên.
Tốn tiền tìm mua các loại thuốc kháng virus cho con.
Thay vào đó hãy chăm sóc trẻ một cách khoa học.
Theo hướng dẫn của bác sĩ nhi khoa.